Ngày 24 tháng 2 tại trụ sở Trung ương Đảng đã diễn ra hội nghị toàn quốc tổng kết công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng năm 2016, triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Dự hội nghị có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Đinh Thế Huynh Thường trực Ban Bí thư.
Trần Quốc Vượng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội và đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Cùng đại diện lãnh đạo các ban đảng, đảng đoàn, ban cán sự đảng Trung ương, thường trực và chủ nhiệm Ủy ban kiểm tra các tỉnh ủy.
Thành ủy, Đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Nhìn lại năm 2016, hoạt động kiểm tra của Đảng nói chung, của ngành kiểm tra nói riêng đã thực hiện nhiều việc theo chức năng.
Nhiệm vụ, quyền hạn được quy định trong điều lệ Đảng, đóng góp quan trọng vào việc giữ gìn trong sạch của Đảng.
Giữ vững nguyên tắc kỷ luật kỷ cương trong Đảng, nâng cao năng lực, sức chiến đấu của Đảng.
Góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ kinh tế xã hội của đất nước.
Chỉ riêng trong năm 2016, cấp ủy tổ chức đảng, ủy ban kiểm tra các cấp đã tiến hành kiểm tra gần 10 vạn tổ chức đảng.
Và hơn 4 vạn đảng viên, giám sát hơn 3 vạn tổ chức đảng và hơn 10 vạn đảng viên.
Thi hành kỷ luật gần 150 tổ chức đảng và hơn 12 đảng viên.
Đóng góp tích cực vào công tác phòng chống tham nhũng.
Ghi nhận những thành tích trên của ngành kiểm tra Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chỉ rõ.
Một điểm sáng nổi bật của năm 2016, theo tôi, là Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã vào cuộc rất tích cực, quyết liệt.
Công tác kiểm tra giám sát của Đảng ở Trung ương đã diễn ra khá sôi động.
Có nhiều việc làm và làm được nhiều việc, có kết quả rõ rệt, được dư luận đồng tình đánh giá cao.
Tạo ra một làn gió mới, một niềm tin mới.
Cái mới của thời gian gần đây là chủ động tiến hành kiểm tra dấu hiệu vi phạm khá nhiều.
Kết hợp kiểm tra thường xuyên với kiểm tra vi phạm, làm vụ nào ra vụ ấy.
Làm bài bản, khoa học, làm đến nơi đến chốn, làm kỷ luật Đảng trước, không chờ kết luận của các cơ quan nhà nước.
Thực sự cầu thị, lắng nghe ý kiến của nhân dân, báo chí, công luận.
Sự phối hợp giữa các cơ quan của Đảng.
Quốc hội, Chính phủ khá nhịp nhàng, chặt chẽ, kịp thời, có hiệu quả.
Và cho chúng ta thêm những bài học kinh nghiệm quý.
Tổng Bí thư lưu ý, hiện nay cán bộ, đảng viên và nhân dân vui mừng.
Ủng hộ hy vọng vì có nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Nhưng cũng còn băn khoăn, lo rằng không biết nghị quyết có được thực hiện đến nơi đến chốn không.
Vẫn bức xúc về những yếu kém tiêu cực trong Đảng, nhất là tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị.
Sự xuống cấp về đạo đức, lối sống, tệ quan liêu tham nhũng.
Lợi ích nhóm trong một bộ phận cán bộ đảng viên công chức chưa được ngăn chặn đẩy lùi.
Trong bối cảnh đó, vai trò trách nhiệm của cấp ủy.
Ủy ban kiểm tra và cán bộ làm công tác kiểm tra Đảng ở các cấp là hết sức quan trọng.
Bài học kinh nghiệm sâu sắc cần rút ra sau các vụ việc đã được xử lý trong năm vừa qua.
Đó là cách chọn vấn đề để kiểm tra, phát hiện vấn đề để xử lý.
Và chọn vụ việc nào làm điển hình, làm bài bản, từng bước một, kết luận đến đâu, công khai đến đấy.
Về triển khai nhiệm vụ năm 2017 của ngành kiểm tra Đảng, Tổng Bí thư yêu cầu: Một là phải nhận thức đầy đủ sâu sắc hơn nữa vị trí, vai trò, tầm quan trọng của công tác kiểm tra, giám sát kỷ luật Đảng. Kiểm tra giám sát là một trong những phương thức lãnh đạo của Đảng, một bộ phận quan trọng trong công tác xây dựng Đảng.
Đảng ta đã nhiều lần khẳng định kiểm tra là một chức năng lãnh đạo của Đảng.
Là nhiệm vụ của toàn Đảng, lãnh đạo mà không kiểm tra coi như không lãnh đạo.
Hai là công tác kiểm tra giám sát phải được tiến hành một cách thường xuyên, toàn diện, công khai.
Dân chủ, thận trọng và chặt chẽ, trong đó lấy phòng ngừa, lấy xây là chính.
Công tác kiểm tra giám sát kỷ luật của Đảng là để kịp thời nhắc nhở, chấn chỉnh, ngăn chặn những hành.
Vi vi phạm chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tình trạng thiếu gương mẫu trong cuộc sống với mục đích là trị bệnh cứu người.
Đồng thời kiên quyết xử lý những tổ chức đảng, đảng viên cố tình vi phạm.
Làm ảnh hưởng đến uy tín thanh danh của Đảng, đến sự phát triển của đất nước.
Chúng ta rất nhân văn, nhân đạo, nhân tình, không thích thú gì phải kỷ luật đồng chí đồng đội.
Chỉ mong đồng chí đồng đội mình tiến bộ.
Nhưng mà kỷ luật một vài người là để mong nhiều người khác khỏi mắc khuyết điểm.
Xử một người để cứu muôn người.
Nhân văn là chỗ đó, nhưng không thể không làm, không xử được.
Xử cũng là vì nhân văn, nhân đạo. Ba.
Tiếp tục thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Năm 2016 đã làm được nhiều việc.
Năm 2017 đang tiếp.

Trong không khí cả hệ thống chính trị đã vào cuộc.
Nhân dân đang hồ hởi ủng hộ.
Chúng ta cần phải đẩy mạnh và làm quyết liệt hơn.
Không thỏa mãn với những gì đã làm được.
Phải tiếp tục đổi mới, nêu cao tinh thần tiến công.
Vì sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc, vì nhân dân.
Cần chủ động đề xuất các giải pháp hữu hiệu.
Để giải quyết dứt điểm những việc đang làm.
Với phương châm là làm đến cùng.
Đồng thời chuẩn bị làm tiếp.
Những vụ việc mới phát sinh.
Trong quá trình kiểm tra giám sát.
Cần chú ý khâu phát hiện, phát giác ban đầu.
Đây là khâu ban đầu rất quan trọng như bên trên đã nói.
Qua kiểm tra thanh tra mà phát hiện.
Qua báo chí công luận mà phát hiện.
Qua tố giác của quần chúng mà phát hiện.
Mà chủ động tổ chức kiểm tra.
Phải rất nhạy bén, tinh ý, đừng vô cảm.
Đọc bài báo mà thấy nhiều báo nói.
Thì người lãnh đạo phải quan tâm ngay đi.
Những đồng chí có trách nhiệm.
Và nhạy bén đi.
Ủy ban kiểm tra chủ động đề xuất.
Chứ lãnh đạo phải chỉ đạo.
Hình như là cái nói với ai đấm vào không khí thôi.
Thì không nên, không được.
Chú ý kiểm tra đều các khu vực.
Các lĩnh vực, các địa phương.
Các địa phương phải làm mạnh hơn nữa.
Quyết liệt hơn nữa.
Tránh tình trạng trông chờ nghe ngóng.
Như là có tình trạng người ta nói bây giờ sợ.
Lại là trên làm mạnh.
Nhưng mà dưới lại làm nhẹ.
Chú ý các cái khâu, các lĩnh vực dễ nảy sinh tiêu cực.
Như là quản lý đất đai, tài chính.
Ngân hàng, công tác cán bộ.
Như vừa qua ta thấy đấy.
Tôi đề nghị Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Phải có hình thức thích hợp.
Để tăng cường chỉ đạo việc kiểm tra.
Giám sát, thi hành kỷ luật.
Các tổ chức đảng viên ở cấp huyện.
Và cấp cơ sở.
Khi phát hiện dấu hiệu vi phạm.
Tránh tình trạng bao che sai phạm.
Của các địa phương, cơ quan, đơn vị.
Chủ động phối hợp chặt chẽ.
Thực sự hiệu quả với các cơ quan tư pháp.
Thanh tra, kiểm toán.
Trong thực hiện nhiệm vụ.
Đẩy nhanh tiến độ xem xét, kiểm tra, giám sát.
Các vụ việc với tinh thần quyết tâm cao.
Kiên quyết bảo vệ cái đúng.
Không khoan nhượng với cái sai.
Với những hành vi vi phạm kỷ luật của Đảng. Năm.
Để hoàn thành nhiệm vụ công tác kiểm tra.
Trong bối cảnh hiện nay.
Điều quan trọng và có ý nghĩa quyết định.
Là phải tiếp tục nâng cao chất lượng.
Đội ngũ cán bộ làm kiểm tra.
Phải xây dựng đội ngũ cán bộ kiểm tra.
Các cấp thực sự có chất lượng.
Đủ sức hoàn thành nhiệm vụ.
Có phẩm chất đạo đức cách mạng.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Có kinh nghiệm, tính chiến đấu cao.
Có kỹ năng nghiệp vụ thuần thục.
Phương pháp công tác khoa học.
Công tâm, khách quan.
Sâu sát, thận trọng.
Và ứng xử có văn hóa.
Nhiệm vụ công tác kiểm tra giám sát.
Trong thời gian tới.
Là hết sức nặng nề.
Cán bộ kiểm tra luôn phải đối mặt.
Đấu tranh với những sai phạm tiêu cực.
Của đồng chí đồng đội.
Và cả những người thân của mình.
Luôn phải đấu tranh với chính mình.
Để không phạm phải những cám dỗ đời thường.
Đó là thách thức không nhỏ.
Tôi chia sẻ với những khó khăn.
Thách thức mà các đồng chí phải đối mặt.
Song Đảng, nhân dân tin tưởng.
Vào bản lĩnh, ý chí.
Của người cán bộ kiểm tra.
Người lính xung kích trên mặt trận đấu tranh.
Với sai phạm tiêu cực trong Đảng.
Mỗi cán bộ làm công tác kiểm tra.
Phải nắm vững nguyên tắc, cơ chế.
Chính sách, các quy định của Đảng.
Nhà nước cộng với tinh thần.
Nhân văn của mình.
Để thực thi nhiệm vụ.
Với động cơ trong sáng.
Không vì lợi ích cá nhân.
Không làm liều làm ẩu.
Kết luận kiểm tra phải rõ ràng.
Xử lý phải công tâm, khách quan.
Nghiêm minh, thuyết phục.
Phải có dũng khí đấu tranh.
Thật sự công tâm, khách quan, chính.
Trực và hơn ai hết phải liêm, phải sạch.
Không liêm không sạch.
Thì không nói được người khác.
Không kiểm tra giám sát.
Không kỷ luật được người khác.
Cán bộ kiểm tra.
Phải gương mẫu.
Đi đầu thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Về học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Phải chống tiêu cực ngay trong các cơ quan.
Và những người.
Làm nhiệm vụ chống tiêu cực.
Tổng Bí thư tin tưởng.
Với sự quan tâm.
Lãnh đạo, chỉ đạo.
Của Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Sự phối hợp chặt chẽ của các cơ quan có liên quan.
Sự đồng tình ủng hộ, giúp đỡ.
Của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Và Ủy ban kiểm tra các cấp.
Nhất định sẽ vượt qua mọi khó khăn trở ngại.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đáp ứng được đòi hỏi của Đảng.
Nhân dân và đất nước.